Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 10 để xem xét cho ý kiến vào nhiều nội dung quan trọng.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Phiên họp dự kiến diễn ra từ ngày hôm nay 14 tháng 4 đến ngày 26 tháng 4.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Tại phiên họp này, về công tác lập pháp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự kiến.
Chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2023, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2022.
Cho ý kiến về năm dự án luật lần đầu trình tại kỳ họp thứ ba của Quốc hội là luật dầu khí sửa đổi.
Luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi, Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật tần số vô tuyến điện.
Luật thanh tra sửa đổi, luật khám bệnh, chữa bệnh sửa đổi.
Cùng với đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu trên cơ sở hồ sơ, tờ trình của Chính phủ, báo cáo thẩm tra của Ủy ban pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến một cách toàn diện, đảm bảo tính khả thi cao nhất.
Sát thực tiễn, tăng cường kỷ luật kỷ cương trong công tác xây dựng pháp luật.
Để việc xây dựng luật đi đúng hướng, đảm bảo chất lượng ngay từ đầu.
Theo dõi sát sao quá trình chuẩn bị. Trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến xung quanh báo cáo của Chính phủ.
Về việc thực hiện nghị quyết số 42 2017 QH14 về xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Với đề xuất của chính phủ liên quan tới việc ban hành nghị quyết kéo dài thời gian áp dụng toàn bộ quy định của nghị quyết số 42.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghiên cứu kỹ lưỡng, đánh giá vai trò.
kết quả việc thực hiện nghị quyết số bốn mươi hai việc thực hiện nghị quyết bốn mươi hai để có quy định cho phù hợp
chủ tịch quốc hội đề nghị quyết số bốn mươi hai hai nghìn mười bảy qh mười bốn về xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng đánh giá vai trò ý nghĩa

Việc ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân, Chủ tịch Quốc hội lưu ý đây là dự án có tính chất quan trọng vì liên quan tới quyền công dân.
Nghị định nếu được ban hành sẽ có giá trị ngang như một pháp lệnh.
Do đó, việc chuẩn bị phải hết sức kỹ lưỡng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cần hết sức trách nhiệm trong xem xét vấn đề này.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện chương trình số 38.
Giữa Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an về phối hợp thực hiện công tác dân vận giai đoạn hai nghìn.
và ký kết chương trình phối hợp giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi sáu
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Bùi Thị Minh Hoài.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chương trình phối hợp giữa Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an, Ban Dân vận Tỉnh ủy, Thành ủy và Công an các tỉnh thành phố.
Đã tập trung chỉ đạo xây dựng các kế hoạch, kiểm tra đôn đốc việc thực hiện công tác dân vận, đảm bảo thiết thực, hiệu quả.
Nhận thức hành động của các cấp ủy Đảng, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, nhất là người đứng đầu về công tác dân vận đã có bước chuyển biến tích cực.
Phối hợp nhân rộng các điển hình trong phong trào thi đua yêu nước, phong trào dân vận khéo và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kịp thời đưa ra nhiều chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước đến với người dân, nhất là chính sách an sinh xã hội.
Đặc biệt, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Ban dân vận phối hợp với lực lượng công an các cấp đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Huy động sự vào cuộc của nhân dân, trong đó đã xây dựng hàng nghìn các tổ dân vận, tổ covid cộng đồng.
Công tác cải cách hành chính có nhiều chuyển biến tích cực, thực hiện dân chủ, công khai, minh bạch, kỷ luật, kỷ cương, đạo đức công vụ, ý thức trách nhiệm phục vụ nhân dân được nâng lên.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định ý nghĩa tầm quan trọng của công tác dân vận.
Lực lượng công an nhân dân luôn xác định công tác dân vận là công tác cơ bản chiến lược, xuyên suốt trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chính trị, làm nền tảng cho các biện pháp công tác công an.
Đặc biệt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, qua công tác vận động, nhân dân đã cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị quan trọng, giúp lực lượng công an khám phá nhiều vụ án, vụ việc, góp phần kéo giảm tội phạm qua từng năm.